Thưa quý vị, nhằm kiểm soát tốt người dân, đặc biệt là anh chị em công nhân.
Liên đoàn Lao động quận Gò Vấp, tp Hcm đã tổ chức các đoàn đi từng khu lưu trú, nhà trọ để vận động.
Kêu gọi mọi người ở yên tại chỗ, thực hiện nghiêm quy tắc 5K và cung cấp nhu yếu phẩm.
Cho những lao động nghèo, người bị mất thu nhập.
Thực hiện theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ về việc vận động, kêu gọi, kiểm soát người dân.
Ở tp hcm không được rời địa bàn. Liên đoàn Lao động quận Gò Vấp đã phối hợp với mặt trận.
Tổ quốc quận ra soát tất cả các đoàn viên công đoàn, người lao động không về quê ở lại thành phố.
Để tiếp tục làm việc ở các công trình và tại nhà để đảm bảo mục tiêu kép vừa chống dịch.
vừa phát triển kinh tế, đồng thời thăm tặng quà là nhu yếu phẩm thiết yếu.
Vận động người lao động ở yên tại chỗ, chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Với góc độ là liên đoàn lao động, mình có chức năng nhiệm vụ là chăm lo bảo vệ.
Cho người lao động, mỗi người có một tấm lòng nho nhỏ, nhiều người thì sẽ.
Sẽ cái việc nhỏ đó nó thành việc lớn để mà chăm lo kịp thời cho đoàn viên công đoàn.
Cũng như là người lao động mình, nhất là đối với những người bị mất việc.
Hoặc là những anh em mà làm việc tại nhà khó khăn do thực hiện cái việc mà ai ở đâu ở yên đó.
Tại công trình thi công trường mầm non trên đường Nguyễn Văn Lượng, quận Gò Vấp.
Hơn 30 công nhân mặc dù phải ngưng việc nhưng vẫn bám trụ tại đây.
Tuân thủ các chỉ thị về phòng chống dịch bệnh của chính quyền thành phố.

cho nên mỗi người cùng nhau chia sẻ cùng nhau hy sinh để vượt qua đại dịch
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé